Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập 4 trạm kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Đặt trên các tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 26, quốc lộ 27C, nơi cửa ngõ ra vào tỉnh.
Nhằm ngăn chặn nguồn lây nhiễm từ bên ngoài vào.
Quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh.
Lưu lượng phương tiện từ các tỉnh phía Bắc qua đây vào tỉnh Khánh Hòa luôn ở mức rất cao.
Từ giờ ngày 1 tháng 6, Công an huyện Vạn Ninh đã tham mưu thành lập trạm kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Đặt ngay trước Ủy ban Nhân dân xã Vạn Thọ.
Trạm gồm các lực lượng công an huyện Vạn Ninh, phòng cảnh sát giao thông, trung tâm y tế huyện.
Lực lượng chức năng của xã Vạn Thọ.
Dưới thời tiết nắng nóng, lực lượng cảnh sát giao thông liên tục dừng các loại phương tiện ô tô.
Yêu cầu người dân vào khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Trung bình mỗi ngày, trạm kiểm soát dịch bệnh COVID-19 dừng khoảng 450 phương tiện.
Đo thân nhiệt và tổ chức khai báo y tế cho gần 2.000 trường hợp.

trạm kiểm soát dịch bệnh covid mười chín dừng khoảng bốn trăm năm mươi phương tiện đo thân nhiệt và tổ chức khai báo y tế cho gần hai trường hợp
Hai giờ đêm, tại trạm kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên quốc lộ 1A đặt tại xã Cam Thịnh Đông.
Thành phố Cam Ranh, cửa ngõ quan trọng phía nam của tỉnh Khánh Hòa. So với cửa ngõ phía Bắc ở xã Vạn Thọ.
Lưu lượng phương tiện từ các tỉnh phía Nam qua trạm kiểm soát này vào tỉnh Khánh Hòa đông hơn.
Hiện nay, khi số ca mắc COVID-19 trên cả nước vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, không quản ngại khó khăn vất vả.
Nỗ lực trên tuyến đầu, quyết tâm hạn chế thấp nhất các nguồn lây nhiễm dịch bệnh covid.